Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã làm việc với lãnh đạo Thành ủy Hải Phòng.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ 4 tháng đầu năm, nhiệm vụ trọng tâm đến hết năm 2020.
Bốn tháng đầu năm 2019, các chỉ tiêu kinh tế chủ yếu đều tăng trưởng vượt bậc so với cùng kỳ.
Chỉ tiêu kinh tế chủ yếu mà nghị quyết Đại hội 15 Đảng bộ thành phố đã đề ra cho năm 2020.
Đều hoàn thành trước thời gian, trong đó một chỉ tiêu hoàn thành trước 3 năm là thu ngân sách.
Ba chỉ tiêu hoàn thành trước 2 năm là hàng hóa thông qua cảng, khách du lịch, kim ngạch xuất khẩu.
Ba chỉ tiêu hoàn thành trước một năm là tổng sản phẩm GRDP, giá trị sản xuất công nghiệp, xây dựng nông thôn mới.
Còn lại hai chỉ tiêu tổng vốn đầu tư toàn xã hội, thu nhập bình quân đầu người sẽ hoàn thành trong năm 2020.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã ghi nhận Hải Phòng đã có nhiều nỗ lực vươn lên.
Đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội, tạo bước đột phá về du lịch.
Trong chỉ đạo cũng có nhiều quyết tâm.
Chính trị, đoàn kết một lòng đưa thành phố tiến lên.
Thủ tướng lưu ý hiện vẫn còn nhiều thách thức phía trước mà không được chủ quan.
Hải Phòng cần tiếp tục nỗ lực có định hướng trong thời gian tới để là trung tâm kinh tế của phía Bắc.

Quy mô của thành phố Hải Phòng phải so sánh với, phải phấn đấu như là thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ như Hà Nội, như Singapore và chứ không phải Hải Phòng này chỉ dừng lại ở một thành phố.
Với tư cách là thu được nội địa 24.000 tỷ như là chúng ta.
Mặc dù đó là một cái thành quả rất lớn.
Phải có ước mơ lớn và có hành động mạnh mẽ đạt đến mục tiêu tầm cỡ của một cái thành phố lớn.
Thuộc trung ương đóng góp vào phát triển của đất nước, của phía Bắc Việt Nam.
Chứ không phải chỉ là ở từng mức này không chứ.
Thủ tướng yêu cầu Hải Phòng cần phải cơ cấu ngành công nghiệp phát triển.
Phát triển nông nghiệp công nghệ cao và phải trở thành trung tâm logistics lớn hiện nay.
Do vậy, cần có cảng biển, hàng không phát triển mạnh hơn nữa.
Vấn đề cảng biển cũng như sân bay.
Anh muốn thành trung tâm thì anh phải có cảng biển hiện đại, tiêu chuẩn, thuận lợi.
Chứ không phải là chừng này.
Không phải 105 triệu tấn là con số quá cao đối với thành phố.
Mà đại diện phía Bắc Việt Nam.
Bao nhiêu tỉnh thành người ta đưa hàng hóa vào đây.
Các đồng chí làm sao thuận lợi nhất.
Không phải là một vài bến cảng cả lịch quyện.
Mà tôi đã nói là một dãy bến cảng.
Những cảng hiện đại nhất.
Dời cái cảng ở trong nội địa ra.
Hôm nay có anh Công đây.
Đã có thời gian để anh mời anh Công phát biểu thêm.
Nhưng tôi nói cái này để các đồng chí có cái tầm nhìn.
Trong việc tập trung phát triển cảng biển.
Nếu không có cảng biển.
Không phải là Hải Phòng.
Thủ tướng đề nghị Hải Phòng cần phát triển thành phố thông minh.
Cũng như việc chuẩn bị đầu tư cho niên độ mới.
Phải được chuẩn bị ngay từ bây giờ.
cho giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Bên cạnh đó, Thủ tướng yêu cầu Đảng bộ Hải Phòng.
Cần tiếp tục đoàn kết.
Quyết tâm một lòng xây dựng thành phố phát triển vững mạnh.
Trong thời gian tới.
Trước đó vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Nằm trong chuyến công tác tại Hải Phòng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác.
Đã dự và cắt băng khai trương.
Các đường bay của hãng hàng không Bamboo Airways.
Ba đường bay mới của hãng này.
Sẽ từ cảng hàng không quốc tế Cát Bi.
Thành phố Hải Phòng đi thành phố Hồ Chí Minh.
Cần Thơ và Quy Nhơn.
Hiện Bamboo Airways đang khai thác 17 đường bay nội địa.
Kết nối các điểm đến du lịch hấp dẫn.
Nhận được rất nhiều phản hồi tích cực.
Từ đông đảo khách hàng.
Đối với dịch vụ định hướng chất lượng 5 sao.
Và sự phục vụ chuyên nghiệp chú đáo.
Các đường bay của Bamboo Airways.
Từ thành phố Hải Phòng đi thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Cần Thơ và thành phố Quy Nhơn.
Được khai thác với tần suất một chuyến khứ hồi một ngày.
Thời gian dự kiến bay thành phố Hải Phòng.
Thành phố Hồ Chí Minh là 2 giờ.
Thành phố Hải Phòng, thành phố Cần Thơ là 2 giờ 5 phút.
Và thành phố Hải Phòng, thành phố Quy Nhơn là 1 giờ 35 phút.
Dự lễ khởi công nhà máy chế biến.
Rau củ quả công nghệ cao đầu tiên tại Hải Phòng.
Thủ tướng lưu ý cần nâng cao chất lượng chế biến sản phẩm hoa quả.
Để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng cho người dân.
Không để cho hoa quả bị ế thừa trong mỗi mùa thu hoạch.
Nhà máy có 6 dây chuyền sản xuất hiện đại.
Được nhập khẩu hoàn toàn từ châu Âu.
Toàn bộ quy trình sản xuất khép kín.
Với những quy định nghiêm ngặt và tự động hóa chiếm.
Trong khuôn khổ chương trình.
Lavifood cũng chính thức công bố giải pháp.
Phần mềm hỗ trợ nông dân eFarm.